Nghiện ma túy và thường đến nhà Yên để mua ma túy. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tạm giữ Nguyễn Văn Yên để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Ngày hôm qua 29 tháng 9 tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Tiểu ban Lý luận về Trật tự an toàn xã hội, Hội đồng Lý luận Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Phòng ngừa điều tra các tội phạm về ma túy trong tình hình mới.
Hội thảo nhằm đánh giá tình hình tội phạm về ma túy ở Việt Nam hiện nay, những diễn biến, đặc điểm mới của tình hình tội phạm ma túy trong bối cảnh Việt Nam hội nhập sâu rộng với quốc tế.
Theo báo cáo của các đơn vị chức năng, hiện tình hình ma túy và tội phạm ma túy ở nước ta hiện nay đang có những diễn biến phức tạp, đã và đang ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh trật tự, sự ổn định và phát triển của đất nước.
Trước thực trạng đó, hội thảo đã phân tích chỉ ra những khó khăn vướng mắc và những giải pháp nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm về ma túy trong tình hình mới.
Theo đánh giá, kết quả của hội thảo sẽ góp phần bổ sung và hoàn thiện những tri thức về công tác phòng ngừa, điều tra tội phạm về ma túy, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ, phẩm chất đạo đức của lực lượng cảnh sát chuyên trách, góp phần nâng cao hiệu quả của công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác nắm tình hình và định hướng tư tưởng cho đoàn viên thanh niên trong tình hình mới, chiều qua, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức diễn đàn dành cho các đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân với chủ đề này.
Trong bối cảnh đất nước đang hội nhập quốc tế sâu rộng, tình hình an ninh trật tự trong và ngoài nước diễn biến ngày càng phức tạp, đặt ra nhiều yêu cầu khắt khe hơn đối với chất lượng nguồn nhân lực công an nhân dân.
Tại diễn đàn, các diễn giả đã nhất trí rằng công tác thanh niên công an nhân dân luôn phải có những đổi mới trên mọi phương diện, phù hợp với tình hình mới hiện nay nhằm góp phần xây dựng đoàn thanh niên công an nhân dân trở thành mái nhà chung, Thưa các đồng chí lãnh đạo cũng như toàn thể các đồng chí, vừa rồi thì chúng ta đã được xem phim. đoàn kết tập hợp, giáo dục và rèn luyện đoàn viên thanh niên công an nhân dân luôn là lực lượng nòng cốt của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Các bạn thích Sơn Tùng MTP của Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân. Vì vậy. Vừa qua, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ phối hợp Ủy ban nhân dân quận Ninh Kiều.
Tổ chức ra mắt mô hình kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trên tuyến sông thuộc địa bàn quận Ninh Kiều. Tại buổi lễ, ban tổ chức thông qua quyết định thành lập ban chỉ đạo mô hình với 13 đồng chí. Đây là mô hình đầu tiên cảnh sát phòng cháy chữa cháy phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Ninh Kiều tổ chức lễ ra mắt nhằm đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục phổ biến pháp luật và kiến thức về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, nâng cao ý thức trách nhiệm của người đứng.

đây là mô hình đầu tiên cảnh sát phòng cháy chữa cháy phối hợp với ủy ban nhân dân quận ninh kiều tổ chức lễ thành lập bang chỉ đạo mô hình giới mười ba đồng chí
đây là mô hình đầu tiên cảnh sát phòng cháy chữa cháy phối hợp với ủy ban nhân dân quận ninh kiều tổ chức lễ thành lập bang chỉ đạo mô hình giới mười ba đồng chí